Có lúc tưởng chừng như đi vào ngõ cụt vì thông tin đối tượng do bị hại cung cấp rất mơ hồ.
Ngoài đặc điểm đối tượng là nam giới khoảng 40 tuổi, tầm cao 1m6.
Dáng người hơi mập thì không có thông tin gì khác.
Địa điểm gây án lại hoang vắng, ít người qua lại.
Nhờ với sự quyết tâm cao, nhiệm vụ của ban chuyên án đặt ra là phải điều tra làm rõ.
Truy bắt bằng được đối tượng gây án.
Tuần đều có họp ban chuyên án để đánh giá những chứng cứ nào mà có khả năng mà làm sáng tỏ được vụ án.
Thì chúng ta là tiếp tục xác minh cho hết chứ không sợ là khổ, không sợ là khó khăn, nhưng mà chúng ta làm hết nguồn.
Anh em phải tiếp tục đeo bám tất cả những công việc mà trước đây đã đặt ra.
Bám sát tất cả địa bàn.
Kể cả Long Thành, kể cả Nhơn Trạch, đeo bám tất cả quán cà phê là trên địa bàn huyện Long Thành.
Và huyện Nhơn Trạch, nơi xảy ra, nơi mà đối tượng tiếp xúc với bị hại và dụ dỗ bị hại để lên xe đi lấy tiền.
Qua nhiều ngày điều tra rà soát sàng lọc đối tượng, kết quả xuất binh trong và ngoài tỉnh.
Thì đến giữa tháng 12 năm 2020, bước đầu ban chuyên án đã nhận định được đối tượng.

Thể là người địa phương khác đến làm ăn sinh sống, nhưng am hiểu, thông thuộc.
Biết rõ các tuyến đường hoang vắng để rình rập, ra tay tiếp cận nạn nhân gây án, rồi tẩu thoát nhanh chóng.
Trinh sát đã không ngại khó khăn, lần mò trên các công trình xây dựng, khu nhà trọ công nhân.
Và đặc biệt, ngày đêm đeo bám các tuyến đường hoang vắng mà đối tượng có thể xuất hiện để phục kích.
trinh sát đã không ngại khó khăn lần mò trên các công trình xây dựng khu nhà trọ công nhân
Khi mà có thông tin đối tượng xuất hiện mà không bắt được là coi như là sống đối tượng thì anh em cũng rất là vất vả và suy tư.
Nhiều tháng trời làm việc với cường độ cao, ban chuyên án cũng dần khiến kẻ biến thái lộ diện.
Lọt vào tầm ngắm của trinh sát là Nguyễn Thái Bình, sinh năm 1978.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Tà Rông A, xã Đôn Châu, huyện Duyên Hải, tỉnh Trà Vinh, làm nghề tự do.
Qua nhiều ngày, nhiều tháng đeo bám các địa bàn thì cũng rà soát được một đối tượng có đặc điểm nhận dạng.
Là như đối tượng, như lời khai của bị hại gây án, thì anh em bắt đầu đeo bám thì phát hiện là đối tượng.
Nơi ở của đối tượng là nơi tạm trú ở trên.

Đối tượng này làm nghề là xây dựng, nắm được cái thông tin của đối tượng rồi.
Thì mới báo cáo về là đồng chí trưởng ban chuyên án.
Thì đồng chí quyết định vào cái thời điểm bắt đưa đối tượng về đấu tranh để làm rõ.
Quanh co chối tội, nhưng mà bằng các biện pháp nghiệp vụ thì cơ quan điều tra đã đưa ra những cái hình ảnh của đối tượng chở những bị hại đi trên đường và đấu tranh từ sáng đến tối thì đối tượng nó khuất phục và đã khai nhận.
Nhưng mà khai báo chưa thành khẩn, chỉ là khi nào cơ quan điều tra đưa ra những chứng cứ rõ ràng thì đối tượng mới nhận tội.
Riêng với đối tượng này thì xuất thân thì là người là ít học, nhưng mà đối tượng này rất là thông minh.
Khi mà đối tượng này là sử dụng thủ đoạn là giả mua vé số, thiếu tiền rồi dụ các phụ nữ bán vé số về nhà để trả tiền, thì cái đó là một cái thủ đoạn rất là tinh vi.
Thứ hai là đối tượng sau khi là thực hiện vi hiếp dâm và cướp tài sản thì đối tượng nhanh chóng tẩu thoát, xóa dấu vết, không có bị hại, không có nhận dạng được đặc điểm.
Đối tượng mà không nhận dạng được đặc điểm phương tiện nên gây khó khăn cho cơ quan điều tra trong quá trình điều tra truy xét.
Theo đó, Nguyễn Thái Bình làm nghề phụ hồ trên địa bàn huyện Long Thành. Y thường xuyên bỏ việc giữa chừng, lê la các quán cà phê ven đường.
Khi phát hiện những phụ nữ bán vé số dạo thì nổi máu trong người.
Giữa tháng 4 năm 2020, sau nhiều lần mua vé số thiếu tiền chưa trả.
Bình tiếp tục mua vé số nhưng nói là quên mang theo tiền và yêu cầu bị hại lên xe để trở về nhà lấy tiền.
Do tin lời gã, bị hại đã lên xe cùng đi.
Tuy nhiên, đến đoạn đường vắng xuyên qua lô cao su thuộc khu 12 xã.
Long Đức, huyện Long Thành.
Thì Bình dừng xe, đợi lúc nạn nhân không để ý đã khống chế để hiếp dâm.
Sau khi thỏa mãn thú tính thì Bình cướp tài sản trên người của nạn nhân rồi tẩu thoát bằng chiếc xe gắn máy hiệu Honda Dream.
Mặc dù biết công an đang truy tìm, nhưng ngày 14 tháng 9 năm 2020, cùng với thủ đoạn tương tự.
Bình đã lừa một người phụ nữ bán vé số đánh lô cao su thuộc khu 13, xã Long Đức, huyện Long Thành để hiếp dâm cướp tài sản.
Lần này, bị hại chống trả quyết liệt nên Bình cướp tài sản rồi bỏ trốn.

Xe nó qua đây lấy tiền, phụ nữ lên lấy tiền, rồi theo lên.

Khi Bình đang ủ mưu tiếp tục lừa một người phụ nữ bán vé số.
Để thực hiện hành vi phạm tội tương tự thì bị công an huyện Long Thành bắt giữ.
Thành công của chuyên án 920C là đóng góp đảm bảo tinh thần an ninh trật tự trên địa bàn huyện Long Thành, tạo niềm tin cho nhân dân.
Kết quả đạt được là công sức của lãnh đạo cán bộ chiến sĩ, không quản ngại khó khăn, kiên quyết đấu tranh tội phạm.

Đặc biệt là.
bình glasses lạc lối về các cảnh khác
Biểu hiện nghi ngờ trong.
Các đối tượng.
Đưa vào những cái khu vực vắng thì phải cảnh giác để tránh.
Cái hậu.
Quả mà như xảy ra. Thì vụ việc.
Xảy ra phải nói rằng là gây mất an ninh trật tự, gây cái tâm lý hoang mang trong quần chúng nhân dân.
Với sự quyết tâm của lực lượng công an và quá trình điều tra đã điều tra làm rõ.
Thì đã lấy lại niềm tin trong nhân dân, đặc biệt là được các cái cơ quan.
Ban ngành, đặc biệt là sự của huyện và công an tỉnh.
Kịp thời biểu dương, khen ngợi công an huyện trong quá trình khắc phục mọi khó khăn.
Và kịp thời đấu tranh khám phá, làm rõ vụ án.